Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách bị thiệt hại nặng do cơn bão số 9 tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao quà hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có nhà bị sập trong cơn bão số 9, mỗi gia đình 40 triệu đồng.
Bên cạnh đó, đồng chí cũng thăm hỏi, động viên, chia sẻ những khó khăn và tặng 20 suất quà.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách bị thiệt hại do mưa bão trên địa bàn.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng trao phần hỗ trợ 12 tỷ đồng.
Cho tỉnh Quảng Nam để khắc phục thiệt hại của đợt bão lũ vừa qua.